hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi sự việc xảy ra, Công an quận 9 đã tạm giữ tài xế xe tải là Nguyễn Bảo Toàn, 37 tuổi, quê Bình Định để điều tra làm rõ vụ việc.